Sau 5 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital.
Và công ty cổ phần Louis Land 5 năm 6 tháng tù về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bảy bị cáo còn lại bị phạt các mức án từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 4 năm tù.
Bản án sơ thẩm nêu rõ Đỗ Thành Nhân đã bàn bạc thống nhất cấu kết với Đỗ Đức Nam.
Cùng dùng nguồn tiền của công ty cổ phần tập đoàn quản lý tài sản Chí Việt để mua khối lượng lớn cổ phiếu.
Có mã chứng khoán B2 TGG thâu tóm các công ty phát hành cổ phiếu này.
Trong khi các công ty đó hoạt động sản xuất kinh doanh lỗ, có nợ xấu, cổ phiếu có giá trị thấp.
Có nguy cơ bị hủy niêm yết, không có nhiều nhà đầu tư quan tâm giao dịch mua bán đầu tư.
Các bị cáo đã sử dụng nhóm 17 tài khoản chứng khoán đăng ký tên người thân, lãnh đạo, nhân viên thân tín.
Để chỉ đạo thực hiện việc mua bán cổ phiếu lòng vòng, tạo cung cầu giả để đẩy cao giá cổ phiếu.
Thao túng thị trường chứng khoán thu lợi bất chính gần 155 tỷ đồng.
Bản án xác định các bị cáo trong vụ án đều có thái độ khai báo thành khẩn, ăn năn hối cải.
Lần đầu phạm tội, có nhân thân tốt, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Chủ động nộp tiền khắc phục hậu quả, do vậy tòa quyết định cho các bị cáo được giảm nhẹ hình phạt.